Thưa quý vị, hiện nay giá bán lẻ xăng dầu đạt mức kỷ lục, giá xăng tăng kéo theo nỗi lo của không ít người dân.
Khi mức chi tiêu tăng, buộc nhiều người phải tính đến các phương án để cân đối tài chính, giảm bớt chi phí sinh hoạt.
Vâng, rõ ràng là tình trạng này đặc biệt đáng lo ngại trong bối cảnh mà người lao động chỉ mới quay trở lại làm việc.
Sau thời gian giãn cách vì dịch bệnh COVID-19.
Buôn bán rau củ, lãi lời vốn chẳng bao nhiêu. Nay xăng dầu tăng giá, cước phí vận chuyển mất nhiều hơn.
Thế nên số tiền lãi sau mỗi buổi bán hàng của tiểu thương này ngày càng ít đi. Ảnh hưởng đến nhiều chứ, bởi vì là chị đi chợ là luôn luôn dùng nhiều xăng, đi nhiều, đổ nhiều. Ngày trước thì chị chỉ 30.000 là được 2 ngày, nhưng bây giờ chị lên 70.000 cũng không đủ 2 ngày, bây giờ lên tới 100.000 rồi. Đấy. 2 ngày, 3 ngày hôm nay là chị đi tới 100.000 rồi. Nên là không chi tiêu được nhiều, không có tiền để chi tiêu.
Khó khăn này có lẽ là của chung với rất nhiều người lao động.
Gia đình chị Diệu tại Cầu Giấy, Hà Nội vốn thường sử dụng ô tô để di chuyển mỗi khi đi làm.
Thế nhưng thời gian gần đây, chị chuyển hẳn sang đi xe máy. Tất cả vì giá xăng quá cao.
Trả lời là xăng tăng thì tất cả mặt hàng đều tăng. Cho nên là trong cái việc chi tiêu trong gia đình thật sự là nếu như đến mức như thế này thì.
Khó khăn lại càng chồng chất khó khăn.
Ngày trước nếu mà hai vợ chồng đi làm thì thường thường là chỉ đi mỗi người một nơi một xe thôi.
Nhưng mà tranh thủ bây giờ đi làm thì thôi, ô tô thì đi ít thôi.
Xăng tăng, học phí tăng, sách giáo khoa cũng tăng gấp 3 lần so với năm học cũ.
Trong khi thu nhập thì lại chẳng nở ra.
Có quá nhiều gánh nặng đang đè lên vai người lao động.
Vâng, thưa quý vị, có thể thấy có rất nhiều người đang phải đối diện.
với ảnh hưởng của người lao động
Phải tính toán chi tiêu sao cho phù hợp với mức lương thu nhập của mình.
Xăng dầu tăng giá, lạm phát có thể xảy ra.
Điều người dân mong mỏi nhất đó là nhà nước sẽ có thêm nhiều chính sách.
Để hỗ trợ người dân vượt qua giai đoạn khó khăn này.
Xoay quanh vấn đề này thì trong chuyên mục Vấn đề và Chính sách ngày hôm nay của chúng tôi.
Sẽ có cuộc trao đổi với khách mời là ông Vũ Vinh Phú, chuyên gia kinh tế.
Vâng, đầu tiên thì xin được cảm ơn ông đã dành thời gian cho.
truyền hình công an nhân dân
Trong thời gian qua thì giá xăng dầu đã liên tục tăng.
Và đã lập ở những cái mức kỷ lục mới.
Vậy thì theo ông, trong cái giai đoạn hiện nay khi mà chúng ta vừa bước qua.
Khủng hoảng về Covid-19 thì giá xăng tăng như vậy.
Sẽ tác động đến đời sống người dân như thế nào ạ?
Nó tác động đến cả đời sống của doanh nghiệp và với người dân.
Riêng với người dân thì tôi đi quan sát thị trường là giá cả tăng từ 10 đến 20%.
Thậm chí có cái tăng gấp đôi.
Ăn uống, dịch vụ, đi lại.
Tất cả mọi cái đều động chạm.
Cho nên đây là một cái vấn đề mà khó khăn nhân dân.
Nhưng mà tôi xin lưu ý thêm là tăng giá trong lúc điều kiện.
Thu nhập người dân bị suy giảm trong 2 năm đại dịch.
Đòi hỏi chúng ta phải có những giải pháp mạnh mẽ, quyết liệt hơn.
Để giảm bớt những khó khăn cho người dân trong giai đoạn hiện nay.
Để giảm giá xăng thì chúng ta sẽ cần nhiều công cụ.
Trong đó có việc là giảm thuế phí.
Tuy nhiên có ý kiến cho rằng là nếu như chúng ta giảm thuế.
Thì sẽ gây ảnh hưởng đến nguồn thu của ngân sách.
Dưới góc độ là một chuyên gia kinh tế thì ông đánh giá như thế nào về vấn đề này? Trong cơ cấu giá xăng dầu bán lẻ mà trên 30.000 thì 38 đến 42% là thuế phí.
Chúng ta yêu cầu giảm thì có một số là không phải tất cả là bảo nguồn thu ngân sách sẽ bị giảm. Cái đó chỉ có phần đúng, theo tôi nói có phần đúng nhưng không phải đúng hoàn toàn. Bởi vì tại sao? Tôi thì tôi nghĩ sâu xa và nhiều chuyên gia nói đấy là một khi năng lực cạnh tranh doanh nghiệp tăng lên.
Giá xăng dầu về mức hợp lý khoảng 22 đến 25 nghìn đồng một lít.
Như thời gian trước đây.
Thì doanh thu tăng, nộp ngân sách tăng.
Công ăn việc làm có, sức mua tăng.
Vòng hai là tiếp tục đẩy vào sản xuất.
Thì có khi cái tiền nộp ngân sách.
Sẽ thu lại còn nhiều hơn cái tiền mà nhà nước bỏ ra để giảm thuế phí.
Ngoài việc là giá xăng tăng thì chúng ta thấy.
Trong thời gian qua, một loạt những vấn đề khác cũng tăng giá.
Ví dụ như là học phí hay là sách giáo khoa.
Trong khi đó những đồng lương của chúng ta thì không có sự tăng mấy, đúng không ạ?
Vậy thì theo ông, chúng ta sẽ cần những cái giải pháp cụ thể như thế nào?
Để có thể hạn chế khó khăn đối với người dân ạ?
Tôi cho là các cái gói hỗ trợ chính phủ đối với người dân.
Và doanh nghiệp cũng là gián tiếp cho người dân thôi.
Thì cái này là chúng ta phải làm nhanh.
Đưa các gói hỗ trợ hàng trăm nghìn tỷ đến doanh nghiệp, đến người dân.
Ví dụ như tiền nhà trọ của người dân lao động.
Được bao nhiêu một hay hơn triệu ấy.
Phải đến nhanh với người dân để bù đắp những vấn đề này.
Tôi xem vô tuyến ngày hôm kia.
Có nơi còn chưa được nhận cái đồng tiền hỗ trợ.
Thậm chí chưa hiểu về chính sách hỗ trợ.
Cho nên cái này việc thông tin tuyên truyền.
Rồi các chính quyền địa phương ấy.
Và các cơ quan tài chính.
Phải làm nhanh vấn đề này.
Như tôi nói là đến nhanh đến tay người tiêu dùng.
Đúng mức, đúng quy định, đúng đối tượng.
Không chi sai mục đích, không lợi dụng.
Và cái quan trọng tôi cho là phải kiểm soát được cái giá cả.
Nhất là mặt hàng thiết yếu.
Rau củ quả, thịt.
Thì lợn hơi bây giờ nghĩa là chỉ có 50-60 nghìn đồng một cân.
Tại sao thịt ở chợ với siêu thị?
Vẫn là gần 200 nghìn, hơn 200 nghìn.
Cái đó chúng ta phải làm.
Trong những cái giai đoạn cấp bách thì chúng ta phải làm.
Để đảm bảo những đời sống thiết yếu cho nhân dân.
Thêm các cái vấn đề khác vào.
Giải quyết công ăn việc làm.
Đời sống thu nhập.
Tổ chức hệ thống phân phối.
Kết nối cung cầu.
Vùng nọ hỗ trợ vùng kia.
Chính sách xóa đói giảm nghèo.
Lá lành đùm lá rách.
Vân vân, tất cả chúng ta phải làm toàn diện.
Để giảm bớt những khó khăn trong giai đoạn.
Mà giá xăng.
Và lạm phát cao như hiện nay.
Câu chuyện kiểm soát lạm phát.
Rồi là cải thiện đời sống nhân dân.
Khi mà giá xăng dầu liên tục gia tăng.
Sẽ là một trong những cái bài toán rất là khó.
Mà cần những nhiều chính sách để có thể giải quyết.
Một lần nữa thì chúng tôi xin được cảm ơn những chia sẻ của ông trong chương trình ngày hôm nay.
Một số chính sách mới đáng chú ý sẽ có trong cụm tin sau.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Để kịp thời động viên, tôn vinh, khen thưởng.
Xứng đáng cho đoàn thể thao Việt Nam.
Cũng như các cá nhân tổ chức.
Có đóng góp vào thành công của SEA Games 31.
tại công văn số ba nghìn hai trăm linh năm
Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam.
Yêu cầu Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Khẩn trương thực hiện công tác khen thưởng.
Theo thẩm quyền và đề xuất.
Các hình thức khen thưởng ở mức độ cao hơn.
Cho tập thể cá nhân, trình cấp có thẩm quyền.
Theo quy định, tổng hợp và báo cáo.
Thủ tướng Chính phủ trước ngày 1 tháng 6 năm 2022.
Cục Quản lý Dược Bộ Y tế vừa cấp phép.
Cho một loại thuốc điều trị COVID-19 sản xuất.
Trong nước là Monupiravir.
Như vậy, đây là thuốc điều trị COVID-19 thứ tư.
Chứa hoạt chất Monopiravir sản xuất.
Tại Việt Nam được cấp phép lưu hành.
Việc cấp phép cho loại thuốc này.
Có hiệu lực 3 năm kể từ ngày ký ban hành quyết định.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Đã giao Cục Thú y thành lập các đoàn công tác.
Và chỉ đạo các cơ quan chuyên môn thú y.
Từ trung ương đến địa phương.
Phối hợp với các cơ quan liên quan.
Thanh tra, kiểm tra, giám sát các cơ sở kinh doanh.
Buôn bán thuốc thú y theo quy định.
Đồng thời, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Cũng có văn bản đề nghị Ban chỉ đạo 389 quốc gia.
đồn đất ban chỉ đạo ba trăm tám mươi chín quốc gia
Các tỉnh biên giới để kịp thời phát hiện.
Và xử lý nghiêm các trường hợp vận chuyển.
Buôn bán thuốc, vaccine thú y nhập lậu. Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới của truyền hình Công an Nhân dân. Những số báo ra trong sáng ngày hôm nay có thông tin gì nổi bật? Xin mời quý vị cùng theo dõi. Thưa quý vị, thời gian qua trên địa bàn cả nước đang xảy ra tình trạng phân lô tách.
Để lại cho thị trường bất động sản nhiều hệ lụy.
Và trước thực trạng trên thì nhiều chuyên gia cho rằng.
Cần phải sửa một số quy định để ngăn chặn hiện tượng này.
Theo đó thì bất cập bắt nguồn.
Từ một số quy định cho phép tách thửa đất nông nghiệp.
Đất phi nông nghiệp không phải là đất ở.
Quy định này phù hợp với Nghị định 43.
nhưng không phù hợp với luật đất đai hai nghìn mười bốn
Việc này đã bị đầu nậu.
Cò đất lợi dụng phân lô bán nền tràn lan.
Gây ra các cơn sốt ảo giá đất.
Và làm phá vỡ quy hoạch sử dụng đất.
Quy hoạch xây dựng.
Ngoài ra thì còn xảy ra tình trạng lợi dụng.
Chủ trương khuyến khích người dân hiến đất làm đường.
Để họ làm những con đường tạm bợ.
Nhằm mục đích phân lô bán nền trái phép.
Và gây ra các cơn sốt ảo giá đất tại các địa phương.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Đang tiến hành lấy ý kiến về dự thảo.
Nghị định quy định mức lương tối thiểu.
Áp dụng với lao động làm việc theo hợp đồng trong doanh nghiệp.
Trong đó thì đáng chú ý là đề xuất.
Quy định thêm mức lương tối thiểu.
Theo giờ đối với người lao động.
Trao đổi với báo Đại Đoàn Kết.
Nhiều ý kiến cho rằng với đề xuất tăng 6% mức lương tối thiểu.
Cũng như là quy định thêm mức lương tối thiểu.
Theo giờ đối với người lao động.
Dù đã là tích cực nhưng vẫn chạy theo thị trường.
Bởi hàng ngày thì người lao động.
Phải đối mặt với thách thức về giá.
Của nhiều mặt hàng thiết yếu.
Do vậy thì việc tăng mức lương tối thiểu.
Cũng như là tiền làm thêm giờ của người lao động.
Cần phải được quy định ở mức cao hơn.
Vì không để khoảng cách giữa thu nhập thực tế.
Của người lao động với giá cả thị trường.
Cứ nới rộng mãi theo thời gian.
Thời gian qua thì hàng loạt địa phương.
Dự kiến là tăng học phí cho năm học mới.
Đáng chú ý là có địa phương.
Dự kiến tăng học phí gấp 5 lần.
So với năm học trước.
Và khiến cho nhiều phụ huynh và học sinh lo lắng.
Trao đổi với báo Lao Động.
Tiến sĩ Lê Viết Khuyến.
Nguyên Phó Vụ trưởng Vụ Giáo dục Đại học Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Cho rằng tăng học phí là cần thiết.
Nhưng cần được xây dựng.

Mức thu nhập trung bình của người dân.
Đặc biệt là trong bối cảnh đời sống người dân.
Còn gặp nhiều khó khăn sau đại dịch.
Kinh tế chưa hoàn toàn hồi phục.
Học phí tăng cao đến gấp 4, gấp 5 lần.
So với trước là điều không hợp lý.
Do vậy nếu tăng học phí thì phải dần dần.
Có lộ trình, bởi nếu học phí cao quá.
Rất dễ xảy ra trường hợp.
Học sinh nghèo sẽ bỏ học thì rất nguy hại.
Đại dịch Covid-19 để lại cho ngành hàng không Việt Nam.
Một cú sốc lớn.
Theo báo Kinh tế và Đô thị thì thời gian tới.
Ngành hàng không phải đối mặt với nhiều thách thức hơn.
Do vậy, để phục hồi cần có sự đồng hành.
Của nhà nước và doanh nghiệp.
Những khó khăn và thách thức sắp tới.
Đó là sự giảm nhu cầu đi lại bằng đường hàng không.
Do suy thoái kinh tế.
Giá dầu tăng mạnh.
Chính sách tiền tệ được thắt chặt, lạm phát ở mức cao.
Trước thực trạng này thì lãnh đạo Hiệp hội Doanh nghiệp.
Hàng không Việt Nam cho rằng.
Nhà nước cần tiếp tục đầu tư xây dựng.
Mở rộng đồng bộ hóa hệ thống cơ sở hạ tầng hàng không.
Đồng thời chuẩn bị sớm.
Triển khai đàm phán với những quốc gia.
Là thị trường có tiềm năng lớn cho ngành hàng không.
Mà Việt Nam chưa khai thác được nhiều.
Ngoài ra thì cần phải tăng cường.
Ứng dụng khoa học công nghệ trong công tác quản lý nhà nước.
Đảm bảo mục tiêu an toàn, điều hòa.
Và hiệu quả của hoạt động bay.
Tiếp theo mời quý vị cùng điểm qua những nội dung chính.
Đã phát trong chương trình An ninh ngày mới sáng ngày hôm nay.
Sau một tuần mở phiên tòa xét xử và nghị án.
Chiều qua ngày 24 tháng 5.
Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã tuyên án phạt 17 bị cáo.
Trong vụ thất thoát tài sản.
Xảy ra tại Tổng công ty Máy động lực và Máy nông nghiệp Việt Nam.
Viết tắt là VEAM.
Trong đó nguyên chủ tịch hội đồng thành viên.
Nguyên Tổng Giám đốc VEAM Trần Ngọc Hà.
Bị tuyên phạt 11 năm tù.
Về tội vi phạm quy định về quản lý.
Sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Tìm mua các xe ô tô không rõ nguồn gốc.
Xe không có giấy tờ pháp lý.
Đứng tên mua trả góp, thế chấp tại ngân hàng.
Hoặc đến các salon ô tô.
Các cơ sở cho thuê xe để thuê xe.
Sau đó làm giả giấy tờ, biển kiểm soát.
để bán hoặc đi cầm cố.
Hai vợ chồng Phùng Bá Hiền và Bùi Thị Thơm.
Cùng chú tại huyện Cẩm Phả, tỉnh Thanh Hóa.
Đã thực hiện chót lọt 11 vụ lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản hơn 5 tỷ đồng.
Công an thành phố Thanh Hóa đã khởi tố.
Bắt tạm giam hai đối tượng về hành vi lừa đảo.
Hiện nay, giá bán lẻ xăng dầu đạt mức kỷ lục.
Nhiều người đang phải đối diện với áp lực kinh tế.
Xăng dầu tăng giá, lạm phát có thể xảy ra.
Điều người dân mong mỏi nhất lúc này.
Là nhà nước cần có thêm nhiều chính sách.
Để hỗ trợ người dân vượt qua giai đoạn khó khăn này.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam vừa có công văn yêu cầu.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Khẩn trương thực hiện công tác khen thưởng theo thẩm quyền.
Và đề xuất các hình thức khen thưởng.
Ở mức độ cao hơn cho tập thể, cá nhân.
Có đóng góp vào thành công của SEA Games 31.
Trình cấp có thẩm quyền theo quy định.
Tổng hợp và báo cáo Thủ tướng Chính phủ.
trước ngày một tháng sáu hai nghìn hai mươi hai
Sau đây là các thông tin về tình hình thời tiết.
Đây cũng là nội dung kết thúc chương trình An ninh ngày mới sáng ngày hôm nay.